Thông tin đầu tiên về dịch bệnh MERS-CoV mà dư luận đang quan tâm.
Theo hệ thống giám sát bệnh truyền nhiễm của Bộ Y tế, đến nay nước ta chưa ghi nhận trường hợp nào nhiễm dịch bệnh MERS-CoV.
Trước đó, một số trường hợp nghi nhiễm dịch bệnh này đã được cách ly, theo dõi và xét nghiệm.
Các xét nghiệm cho thấy các trường hợp này đều âm tính với virus gây bệnh MERS-CoV.
Cụ thể, theo báo cáo của Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh, ngày 5 tháng 6 tại cửa khẩu quốc tế sân bay Tân Sơn Nhất.
Có một bệnh nhân nữ 52 tuổi trở về nước từ Dubai, vùng có dịch bệnh MERS-CoV với các triệu chứng ho, sốt, sổ mũi.
Bệnh nhân được Trung tâm Kiểm dịch Y tế Quốc tế hướng dẫn đến khám tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp hcm.
Ngay lập tức bệnh nhân được cách ly điều trị và làm các xét nghiệm cần thiết.
Kết quả xét nghiệm âm tính với virus gây bệnh MERS-CoV.
Trước đó, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cũng tiếp nhận một bệnh nhân nữ 54 tuổi trở về nước từ Hàn Quốc.
Qua cửa khẩu sân bay Nội Bài và một bệnh nhân nam 30 tuổi trở về nước từ Trung Quốc qua cửa khẩu Móng Cái.
Có các triệu chứng sốt, ho, khó thở nên đã được nhập viện cách ly và điều trị.
Tuy nhiên sau đó kết quả xét nghiệm âm tính với virus gây bệnh MERS-CoV.